Thưa quý vị và các bạn, bằng lòng nhiệt huyết, trách nhiệm với công việc, những người công an bán chuyên trách vẫn ngày đêm miệt mài sát cánh cùng lực lượng công an chính quy, ổn định địa bàn, đảm bảo an ninh trật tự, giúp cho bà con yên tâm sản xuất.
Một trong những điển hình trên là đồng chí Trần Tuấn Phong, công an viên bán chuyên trách xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Trụ sở Ủy.
Nhân dân xã Thới Bình, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau. Như mọi ngày, hôm nay đồng chí Trần Tuấn Phong, công an viên bán chuyên trách, lại đến công an xã báo cáo về tình hình an ninh trật tự của địa phương trong thời gian qua, đồng thời đề xuất những giải pháp ngăn chặn, xử lý các vụ việc làm ổn định địa bàn.
Những hoạt động trên đã giúp cho lực lượng công an xã Thới Bình nắm thêm tình hình và ngày càng gần dân hơn.